Thưa quý vị, trong đêm nay, không khí lạnh tiếp tục dồn xuống, những cơn mưa nhỏ không còn nữa.
Nhưng nhiệt độ đêm ở miền Bắc thì tiếp tục giảm.
Thấp nhất trong đêm nay ở khu vực các tỉnh Lào Cai, Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Cạn, Lạng Sơn và Bắc Giang.
Nhiệt độ hạ xuống còn 8 mười độ.
Với khu vực đồng bằng và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ chỉ từ 10 cho đến 12 độ.
Sang ngày mai, Bắc Bộ vẫn duy trì tình trạng mây nhiều, nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Bắc Bộ vẫn duy trì ngưỡng thấp.
Vùng núi phổ biến mức nhiệt từ 12 đến 15 độ.
Trong khi ở khu vực Trung Du và vùng đồng bằng, nhiệt độ chỉ từ 15 cho đến 17.
Không khí lạnh và nhiễu động gió đông vẫn còn duy trì ở miền Trung.
Vì thế trong đêm nay và ngày mai, dọc các tỉnh từ Nghệ An trở vào cho tới tận Khánh Hòa tiếp tục có mưa nhiều nơi.
Trong đó khu vực các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào đến Phú Yên sẽ là nơi có mưa vừa mưa to.
Với lượng mưa trong đêm nay và ngày mai phổ biến từ 20 40 mm.
Mưa xuống cộng với gió rét thổi liên tục làm cho nền nhiệt cả miền Trung đêm nay và ngày mai.
Tiếp tục trong đà giảm.
Thấp nhất trong đêm nay ở Thanh Hóa và Hà Tĩnh, nhiệt độ giảm còn 12 mười ba độ.
Đối với các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế có mức nhiệt là từ 14 đến 16 độ.
Sang ngày mai, nền nhiệt ở Bắc miền Trung tiếp tục thấp, duy trì trong khoảng từ 15 đến 17 độ.
Còn ở khu vực Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế có mức nhiệt là từ 18 đến 20 độ.
Các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mức nhiệt là từ 22 đến 27 độ.
Sang ngày mai, không khí lạnh tiếp tục tác động đến Tây Nguyên nhiều hơn.
Ở Tây Nguyên trời nhiều mây, nắng gián đoạn, nhiệt độ giảm còn 24 26 độ.
Với các tỉnh thành Nam Bộ chưa chịu ảnh hưởng của không khí lạnh, trời không mưa.
Có nắng và nhiệt độ cao 31 ba mươi ba độ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, ở vĩnh Bắc Bộ gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Biển động với sóng biển cao từ 2 đến 3 mét.
Khu vực Bắc Biển Đông bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió Đông Bắc mạnh cấp sáu.
6, cấp 7, giới cấp 9, biển động mạnh, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét.
Vùng biển ngoài khơi từ Quảng Trị đến Khánh Hòa có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7.
Biển động, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét.
Từ chiều nay, vùng biển ngoài khơi từ Ninh Thuận đến Cà Mau có gió đông bắc mạnh lên cấp 6.
Giật cấp 7 biển động và sóng biển cao từ 2 đến 3 mét.
Với khu vực phía nam của Biển Đông cũng như vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Gió đông bắc cũng mạnh dần lên mức cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7 và biển động.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.